Sự ra đời của web drama, hay còn biết đến là phim chiếu trên mạng, đã tạo ra sân chơi mới cho các nghệ sĩ cũng như công chúng yêu nghệ thuật.
Thế nhưng, sự phát triển rầm rộ của các web drama trong nước thời gian gần đây khiến cho mảng phim này gặp không ít rủi ro.
Xem phim bất cứ lúc nào, bất cứ đâu, không phải trả chi phí với một thiết bị điện tử có kết nối Internet là lợi thế của các web drama.
Các nhà sản xuất web drama sẽ nhận về nhiều thiệt hại. Với các nghệ sĩ, mỗi sản phẩm cũng là định danh thương hiệu cá nhân, do đó cuộc đua chất lượng của các web drama đang ngày càng hấp dẫn.